Xin được chuyển sang thông tin về tình hình dịch bệnh tại một số tỉnh thành phía Nam.
Đến sáng ngày 18 tháng 8, toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận hơn 15.000 ca mắc Covid-19.
Và để bóc tách các F0 ra khỏi cộng đồng, từ ngày hôm nay tỉnh bắt đầu thực hiện chiến dịch xét nghiệm diện rộng.
Cho khoảng 2 triệu 100 ngàn người với mục tiêu là kiểm soát dịch bệnh trước ngày 1 tháng 9.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, trong 24 giờ qua, toàn tỉnh ghi nhận 463 ca mắc mới.
Nâng tổng số ca mắc lên hơn 15 ca, số ca khỏi bệnh xuất viện đến nay là 4.921 ca.
Đã có 13 trong số 31 khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh ghi nhận xuất hiện ổ dịch tại 115 doanh nghiệp.
Với tổng số 1.566 ca mắc. Đối với doanh nghiệp thực hiện phương án ba tại chỗ và một cung đường hai địa điểm.
Xuất hiện 1.242 ca nhiễm trong 41 công ty, số ca nhiễm mới ghi nhận giảm trong 4 ngày qua cho thấy.
Một số ổ dịch lớn đã từng bước được khống chế.
Không phát sinh ổ dịch lớn mới, tuy nhiên bắt đầu từ 18.
Đến ngày 31 tháng 8, ngành y tế huy động tối đa lực lượng phối hợp các sở ngành và chính quyền địa phương.
Thực hiện chiến dịch xét nghiệm diện rộng cho 2,1 triệu người, dự kiến sẽ có khoảng từ 9 đến 18 f.
Được bóc tách ra khỏi cộng đồng và hơn 45 F1 để phục vụ cách ly điều trị các f không có triệu chứng.
Sẽ tăng cao trong những ngày tới khi xét nghiệm diện rộng, lực lượng chức năng các huyện thành phố.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang trưng dụng thêm nhiều trường học, nhà xưởng.
Trong đó, huyện Nhân Trạch đưa khu cách ly F0 quy mô 1.000 giường ở xã Phước Thiền vào hoạt động trong ngày hôm nay.